Sau 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp, lại đang đứng trước cơ hội có thể phát triển quan hệ lên một tầm cao mới, tương xứng hơn với quan hệ lịch sử truyền thống tốt đẹp và vị thế tiềm năng của hai nước.
Đây là đánh giá của ông Nguyễn Thiệp, đại sứ Việt Nam tại Pháp trước thềm chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thời gian qua, hai bên đã thực hiện nhiều chuyến thăm lẫn nhau ở cấp cao. Lãnh đạo Pháp đã thực hiện 3 chuyến thăm sang Việt Nam.
Những năm tiếp theo, Pháp trở thành đối tác ưu tiên của Việt Nam và là nước đối thoại chủ chốt của Việt Nam ở châu Âu.
Việc làm tiếp tục phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu sắc hơn trên nhiều lĩnh vực và mở rộng hơn trên nhiều lĩnh vực giữa hai nước. Cùng với các chuyến thăm cấp cao và trao đổi đoàn các cấp giữa hai nước, những kết quả tích cực trong quan hệ hợp tác giao lưu về chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, đầu tư, khoa học công nghệ, văn hóa, giáo dục.
Những kế hoạch phát triển trong khuôn khổ song phương và đa phương cho thấy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Pháp chứa đựng nhiều tiềm năng và đang có nhiều triển vọng, nhất là khi hai nước đã nâng cấp quan hệ lên mức đối tác chiến lược vào năm.
tổng thủy thư sẽ đưa ra một thông điệp
Tổng Bí thư sẽ đưa ra một cái thông điệp về một nước Việt Nam đang năng động phát triển trong cái khu vực của châu Á Thái Bình Dương và sẵn sàng là trở thành một cái đối tác quan trọng của Pháp ở châu Á trong cái việc mà giữ gìn ổn định ở khu vực trên thế giới.
Hơn nữa, về mặt kinh tế, với tư cách là một cái nền kinh tế năng động như vậy thì Việt Nam sẽ là một cái thị trường cho đầu tư của Pháp, là một cái cầu nối quan trọng cho Pháp.
Đối với cả thị trường ở châu Á, cũng như Việt Nam coi Pháp là một đối tác quan trọng ở thị trường châu Âu, với cái việc mà hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam với Liên minh châu Âu sẽ được hoàn tất và đi vào thực hiện vào cuối năm nay.
Cho đến nay, hai nước đã ký hầu hết các văn bản pháp lý cần thiết để mở rộng hợp tác như Hiệp định khung về hợp tác kinh tế, Hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư, Hiệp định tránh đánh thuế trùng và hàng loạt hiệp định hợp tác.
Trên các lĩnh vực cụ thể khác, mang lại những lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Triển vọng thương mại quan hệ Việt Nam Pháp thì chuyến thăm này tôi nghĩ là sẽ đem đến một cơ hội mới cho hai nước về việc mà phát triển kinh tế và thương mại.
Sở dĩ như vậy là vì không những Việt Nam và Pháp vốn là hai nước ở hai cái cộng đồng khu vực rất là năng động, một là ASEAN và hai là Liên minh châu Âu.
Thì điều rất phù hợp là chuyến thăm của Tổng Bí thư diễn ra vào lúc.
Mà cái hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu có thể được ký kết và phê chuẩn vào cuối năm nay.
Thì hai nước Việt Nam và Pháp vốn là hai bạn hàng truyền thống lâu đời thì rất hiểu nhau về mặt thị trường.
Nhưng ngược lại là hai nước này lại bổ sung với nhau về thị trường chứ không phải là đối tác cạnh tranh về mặt cấu trúc hàng hóa.
Thứ hai nữa, Việt Nam là một thị trường trẻ, năng động, hơn 90 triệu dân và trở thành 100 triệu dân trong năm 2025.
Thì sẽ là một cái thị trường rất là hấp dẫn đối với cái công nghệ, đối với cái đầu tư của Pháp.
Bởi vì với tư cách là một thị trường trẻ đang phát triển với tốc độ rất cao và nhu cầu rất lớn về vấn đề hạ tầng cơ sở.
Thì Việt Nam sẽ là một cái thị trường mở đối với Pháp trong cái việc mà trao đổi kinh tế và thương mại.
Trong cái việc thu hút cái công nghệ tiên tiến.
Đặc biệt như các bạn thấy, trong chuyến thăm sẽ diễn ra những hiệp định ký kết.
Trong lĩnh vực hạ tầng cơ sở như giữa Bouygues và TNT, giữa tập đoàn Airbus với Vietjet, với Bamboo Airways.
Với cái hợp đồng về bảo dưỡng máy bay rất lớn giữa Vietnam Airlines với Air France và KLM.
Đấy chỉ là những hợp đồng lớn nhất, còn rất nhiều các hợp đồng nhỏ.
Nhìn lại hơn 4 thập kỷ kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Pháp luôn là một đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam tại châu Âu.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được.
Và sự tin tưởng của lãnh đạo hai nước.
Nhất là sau chuyến thăm chính thức lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Pháp.
Chuyến thăm sẽ đặt ra triển vọng quan hệ hợp tác Việt Pháp đang ngày càng rộng mở phía trước.